Tại tổ máy 300 MW của công ty nhiệt điện Uông Bí đã xảy ra sự cố bục ống sinh hơi của lò hơi, xuất hiện hiện tượng hơi nước thoát ra khu vực lò hơi.
Nguyên nhân ban đầu có thể được nhận định do tình hình cấp than nội địa trong nước thấp, không đủ vận hành các tổ máy.
Theo thiết kế tổ máy đốt than cám 5A3.
Từ cuối năm 2019, để tăng lượng cung cấp than, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản đã cung cấp than trộn nhập khẩu tương đương than cám 5A1.
Khác so với thiết kế của tổ máy.
Hiện nay, công ty nhiệt điện Uông Bí đang thí nghiệm hiệu chỉnh chế độ cháy theo than trộn 5A1.
Công ty đã theo dõi, hiệu chỉnh thường xuyên, tuy nhiên vẫn có hiện tượng đóng xỉ này.
Thời điểm xảy ra sự cố, tổ máy đã tự động ngừng vận hành, bảo đảm an toàn.
Đây cũng là một trong những trường hợp sự cố của các nhà máy nhiệt điện và đã có trong quy trình xử lý sự cố.
Sự cố không ảnh hưởng đến môi trường và không gây thiệt hại về người.
Hiện tại công ty đang khẩn trương khắc phục sự cố để đưa tổ máy hoạt động bình thường trở lại.